Thời gian gần đây, việc xuất hiện của đàn voi rừng tại khu vực xã Thanh Sơn, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Đã có những tác động không nhỏ tới cuộc sống của người dân địa phương, gây thiệt hại lớn về hoa màu, nhà cửa của nhiều hộ dân.